Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến những nhân vật là các cựu quan chức đang bị khởi tố tại Bình Thuận.
Trước khi vụ việc xảy ra, cựu chủ tịch và phó chủ tịch tỉnh Bình Thuận đã có quyết định về hưu trước tuổi.
Cụ thể, ông Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Bình Thuận được nghỉ hưu trước tuổi kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Còn ông Nguyễn Đức Hòa, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, được nghỉ hưu trước tuổi kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Theo đó, dẫn theo thông tin trong bài viết, nguyên Chủ tịch và nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Bình Thuận nghỉ hưu trước tuổi trên báo Tiền Phong.
Đăng tải ngày 24 tháng 8 năm 2021, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận tổ chức lễ công bố và trao quyết định nghỉ hưu trước tuổi đối với cán bộ lãnh đạo.
Trong buổi lễ, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã công bố và trao quyết định nghỉ hưu của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đối với ông Nguyễn Ngọc Hai.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh được nghỉ hưu trước tuổi kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Đồng thời, trao quyết định nghỉ hưu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đối với ông Nguyễn Đức Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh được nghỉ hưu trước tuổi kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2021.
Ngoài ra, theo quy định điều lệ Đảng, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận cũng đã thông báo thôi tham gia Tỉnh ủy khóa 14.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đối với ông Nguyễn Đức Hòa.
Trước đó, từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 12 năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận khóa 9.
Đã tổ chức kỳ họp thứ 12.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã bầu ông Nguyễn Ngọc Hai, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, làm Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh.
Và bầu ông Nguyễn Đức Hòa, Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nhiệm kỳ.
Sau đó, cả ông Nguyễn Ngọc Hai và ông Nguyễn Đức Hòa đều tái đắc cử ở nhiệm kỳ.
Đến chiều ngày 18 tháng 1 năm 2021, tại kỳ họp chuyên đề lần thứ 8.
Hội đồng nhân dân tỉnh Bình Thuận khóa 10 đã bầu ông Lê Tuấn Phong, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2016-2021 thay cho ông Nguyễn Ngọc Hai.
Dừng giao dịch nhà đất cá nhân liên quan vụ án ở khu dân cư Tân Việt Phát 2.
Quay trở lại với những cập nhật mới nhất về vụ án tại khu Tân Việt Phát 2.
Bộ Công an đề nghị Ủy ban dân tỉnh Bình Thuận ra soát cung cấp thông tin.
Và tạm dừng giao dịch tài sản, bất động sản liên quan các cá nhân liên quan vụ án.
Theo báo Pháp luật, liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, Phú Hải, Phan Thiết.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Thuận đã ký công văn hỏa tốc.
Gửi giám đốc các sở tư pháp, công an tỉnh, tài nguyên và môi trường và chủ tịch Ủy ban dân các huyện, thị xã, thành phố.
Theo công văn, ngày 10 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an có công văn gửi Ủy ban dân tỉnh.
Đề nghị ra soát, cung cấp thông tin và tạm dừng giao dịch tài sản, bất động sản phục vụ yêu cầu điều tra vụ án đối với vụ án trên.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh yêu cầu Giám đốc Sở Tư pháp chủ trì phối hợp với Công an tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và các cơ quan đơn vị địa phương có liên quan ra soát các thông tin và tạm dừng giao dịch, biến động.
Theo quy định pháp luật đối với các tài sản, bất động sản, giấy chứng nhận của các cơ quan, cá nhân có liên quan.
Trên cơ sở đó, tổng hợp khẩn trương tham mưu Ủy ban dân tỉnh có văn bản cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo quy định.
Chủ tịch tỉnh cũng yêu cầu giám đốc công an tỉnh, giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Chủ tịch Ủy ban dân các huyện, thị xã, thành phố theo lĩnh vực chức năng quản lý nhà nước.
Ra soát các thông tin và tạm dừng giao dịch nếu có theo quy định pháp luật đối với các tài sản, bất động sản.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất của các cá nhân.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị gửi về Sở Tư pháp để tổng hợp chung theo quy định.
Kết quả thực hiện báo cáo Ủy ban dân tỉnh trước ngày 16 tháng 2.
Sau đó sáng ngày 11 tháng 2, nhiều xe biển xanh đã đến nhà riêng ông Lương Văn Hải.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Bình Thuận tại số nhà 61 Thủ Khoa Huân, thành phố Phan Thiết.
Buổi làm việc còn có đại diện của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và công an địa phương.
Trong khi đó, một tổ công tác khác của Bộ Công an đã đến trụ sở Sở Tài chính Bình Thuận.
Tại đây, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã quyết định khám xét nơi làm việc của bị can Ngô Hiếu Toàn.
Phó Giám đốc Sở Tài chính Bình Thuận.
Cùng thời điểm, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành khám xét nhà riêng của bị can Ngô Hiếu Toàn.
Trên đường Phạm Hùng, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Ngoài ra, các tổ công tác của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đồng loạt tiến hành khám xét nhà riêng.
Của các bị can Hồ Lâm, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường.
Vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 bị can.
Bao gồm Nguyễn Ngọc Hai, sinh năm 1962 ở Phan Thiết, Bình Thuận, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Lương Văn Hải, sinh năm 1960, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, sinh năm 1960, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
lê nguyễn thanh danh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Nghìn chín trăm tám mươi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, Ngô Hiếu Toàn.
Sinh năm 1977, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Năm bị can đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015, xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ.
Và dân cư Tân Việt Phát 2, ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo bài viết, dự án khiến cựu chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận sộ khám trên báo Tiền Phong.
Ubnd tỉnh Bình Thuận đã nhiều lần tổ chức việc đấu giá ba lô đất số 18, 19 và 20 với 9,26 ha.
Thuộc quỹ đất hai bên đường DT 706B của dự án Tân Việt Phát 2 đã được UBND tỉnh phê duyệt phương án đấu giá.
Phương thức đấu giá là chung.
Theo hiện trạng đất thô và khách hàng trúng đấu giá tự bỏ toàn bộ kinh phí để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Xung quanh và bên trong phạm vi dự án.
Khu đất này đã thông báo bán đấu giá 6 lần nhưng không có khách hàng nào tham gia đấu giá.
Do khu vực này là nghĩa địa, tập trung, còn nhiều hố sâu, bia mộ do việc di rời mồ mả.
Để lại làm mất mỹ quan và thiện cảm, nên không có nhà đầu tư tham gia đấu giá.
Sở ngành và Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh dự kiến làm lại giá theo hướng giảm giá để đấu giá.
Ngày 16 tháng 1 năm 2017, Công ty Cổ phần Tân Việt Phát đã có công văn số 01 2017 CVTVP.
Xin chủ trương cho phép giao đất không thông qua hình thức đấu giá đối với ba lô đất số 18, 19 và 20.
Thuộc quỹ đất hai bên đường DT 706B, thành phố Phan Thiết.
Sau đó, Ubnd tỉnh Bình Thuận giao đất, cho thuê đất.
Đối với ba lô đất trên cho công ty cổ phần Tân Việt Phát.
Tuy nhiên, một cựu lãnh đạo của Ubnd tỉnh Bình Thuận cho rằng.
Việc giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát năm 2017.
Nhưng áp giá đất năm 2013 có nguy cơ gây thiệt hại lớn cho ngân sách.
Vẫn theo vị cựu lãnh đạo tỉnh này, tháng 4 năm 2013.
Ubnd tỉnh Bình Thuận đã ban hành quyết định hệ số điều chỉnh giá đất.
Để tính thu tiền sử dụng đất, tiền thuê đất năm 2013.
Trên địa bàn Bình Thuận, thì đất ở tại Phan Thiết đã có giá 1,5 triệu đồng một mét vuông.
Đến tháng 7 năm 2016, Bình Thuận tiếp tục cập nhật điều chỉnh giá đất.
Thì đất ở phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết đã có giá 1,6 triệu đồng một mét vuông.
Do đó, việc Ubnd tỉnh Bình Thuận giao đất năm 2017.
nhưng áp giá đất của năm 2013, gây thất thoát hàng trăm tỷ đồng ngân sách.
Bên cạnh đó, tiếp tục từ những thông tin.
Từ bài viết trên báo Tiền Phong liên quan đến việc giao đất vàng ở tỉnh Bình Thuận.
Ông Đặng Công Huẩn, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ đã ký kết luận về việc.
Ubnd tỉnh Bình Thuận giao hàng loạt lô không qua đấu giá.
Bao gồm khu dịch vụ du lịch cộng đồng biển quê hương, Hamu Bay Phan Thiết.
Khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, trường mầm non Lê Quý Đôn.
Tại kết luận này, Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Khu vực đất thực hiện dự án tại khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Có nguồn gốc là đất nghĩa trang tập trung.
Sau khi di rời thì còn nhiều hố sâu, tường và bia mộ để lại làm mất mỹ quan.
Và mang yếu tố tâm linh nên không có nhà đầu tư đăng ký tham gia đấu giá.
Dù đã thông báo nhiều lần từ năm 2013 đến 2015.
Do đó, đủ điều kiện để UBND tỉnh Bình Thuận xem xét cho thuê đất không qua đấu giá quyền sử dụng.
Thưa quý vị, có thể thấy dù đã nghỉ hưu nhưng những sai phạm tại Bình Thuận đã được vạch trần.
Và những vi phạm của các lãnh đạo Bình Thuận khi còn đương chức vẫn sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Những tin tức mới nhất về vụ án liên quan đến cựu chủ tịch Bình Thuận.
Và những sai phạm tại dự án Tân Việt Phát 2 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đừng quên chia sẻ và đăng ký kênh nếu đây là những tin tức bạn đang quan tâm.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.